Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110.
Năm ngày thành lập tỉnh Điện Biên, 70 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh Điện Biên và 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2019 và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất của Chủ tịch nước trao tặng.
Dự buổi lễ có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đại biểu lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, địa phương, lãnh đạo tỉnh Điện Biên, đại biểu mẹ Việt Nam anh hùng.
Lão thành cách mạng, đại biểu các lực lượng vũ trang, nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Tòng Thị Phóng nêu rõ, tỉnh Điện Biên có vị trí chiến lược quan trọng.
Về chính trị, kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Có lợi thế là trung tâm kinh tế, giao lưu văn hóa với các tỉnh khu vực Tây Bắc, Trung Quốc, Lào.
Tuy nhiên, Điện Biên vẫn là tỉnh phát triển trung bình.
Để phấn đấu trở thành tỉnh phát triển của khu vực Tây Bắc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đề nghị.
Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Điện Biên tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp nâng cao chất lượng.
Tăng trưởng, phát triển kinh tế nhanh, bền vững hơn, làm tốt công tác xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống nhân dân.
Hoàn thiện và tổ chức thực hiện tốt quy hoạch ngành, lĩnh vực, tăng cường khai thác và nâng cao hiệu quả sử dụng các nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Chú trọng phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp xanh, tạo vùng sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn.
Mở rộng vùng sản xuất hàng hóa tập trung có hiệu quả gắn với thị trường tiêu thụ ổn định, nâng cao hiệu quả sản xuất lâm nghiệp.
Chú trọng phát triển rừng sản xuất, quan tâm phát triển kinh tế nông thôn gắn với xây dựng nông thôn mới.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho lễ kỷ niệm, Công an tỉnh Điện Biên đã chủ động khảo sát, xây dựng kế hoạch, triển khai đồng bộ phương tiện.
Lực lượng phối hợp với các đơn vị vũ trang đóng quân trên địa bàn làm nhiệm vụ bảo vệ tuyệt đối an toàn cho các hoạt động kỷ niệm.